Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
D hết hạn và có dấu hiệu chỉnh sửa, nên một người mặc thường phục, sau đó được xác định là Công, yêu cầu anh về phường để làm biên bản xử lý. Lúc này còn có một người mặc thường phục khác đi theo cùng. Tuy nhiên, khi anh cùng hai người này tới đoạn đường và một khu dân cư gần đó, thì Công yêu cầu anh đưa tiền rồi cho đi. Người này còn dọa, với anh D, lỗi này phạt tù.
Nếu đưa tiền thì không lập biên bản. Khi anh Đê nói không có tiền trong người, xin được đến.
Trụ ATM để rút tiền thì người này không đồng ý, yêu cầu phải gọi người ra đưa tiền. Sau đó người.
Này yêu cầu anh Đê chuyển khoản 2 triệu đồng vào tài khoản có tên là Đoàn Văn Công. Do lo sợ.
Anh Đê đã gọi điện thoại nhờ một người bạn chuyển 2 triệu đồng vào tài khoản trên. Khi xác nhận đã.
Có tiền vào tài khoản thì người này cho anh đê đi, đồng thời hứa hẹn lần sau qua chốt sẽ không.
Bị kiểm tra. Thừa Thiên Huế xét nghiệm nhanh tất cả tiểu thương các chợ. Ngày 1 tháng 9, ông Trần.
Kim Hảo, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, ban chỉ đạo vừa có văn bản gửi các đơn.
Vị liên quan về việc lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín người mua bán tại các chợ trên địa bàn.
Tỉnh. Trước tình hình phát hiện những trường hợp mắc covid mười chín tại một số chợ trên địa bàn tỉnh.
Sở Y tế tổ chức lấy mẫu tầm soát bằng kỹ thuật test nhanh kháng nguyên SARS cov hai.
Người nằm trong diện tầm soát là các tiểu thương mua bán tại các chợ thuộc địa bàn quản lý.
Theo đó, cơ quan y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm 100% tiểu thương các chợ và 20% khách vãng lai.
Tại các chợ ở thời điểm lấy mẫu. Thời gian lấy mẫu trước ngày 2 tháng 9. Trước đó vào ngày 31 tháng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Thừa Thiên Huế phát đi thông báo khẩn về tìm người.
Liên quan đến các ca nhiễm ncov đi đến hai chợ lớn trên địa bàn tỉnh. Ban chỉ đạo đề nghị tất.
Cả người dân trong 14 ngày qua từng đến chợ cá Bãi Dâu Phú Hậu, 76 Nguyễn Gia Thiều, phường Phú Hậu.
Thành phố Huế và trung tâm thương mại huyện Quảng Điền khẩn trương liên hệ cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn, hỗ trợ và khai báo y tế. Đến nay, Thừa Thiên Huế ghi nhận.
38 ca f. Riêng ngày 31 tháng 8, cơ quan chức năng phát hiện thêm 25 ca mắc covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh thêm hơn 2.700 bệnh nhân COVID-19 xuất viện.
Trước mùng 1 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết, tính đến thời điểm này.
Có 221.761 trường hợp mắc covid mười chín phát hiện tại thành phố, trong đó có 221.313 ca nhiễm cho cộng đồng.
Ca nhập cảnh. Hiện tp hcm đang điều trị cho 40.561 bệnh nhân, trong đó có 2.463 trẻ em dưới 16 tuổi.
Hai bệnh nhân nặng đang thở máy và 18 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 31 tháng 8, có 2.752 bệnh nhân xuất viện, tổng số xuất viện đến nay là 110.269 bệnh nhân.
Theo HCDC, nguyên tắc của tiêm vaccine phòng covid mười chín là dựa trên sự tự nguyện đồng ý của người dân.
Trong công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, tổng số mũi vaccine đã triển khai.
Tiêm đến ngày 30 tháng 8 là 6 128 344, tăng 4 834 mũi so với ngày 29.
Tháng 8. Trong đó tổng số mũi 1 là
năm bảy trăm chín mươi một hai trăm chín mươi một, mũi hai là 337.134.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR đến 31 tháng 8 đã lấy là 1 563 409 mẫu với 5 578 567 người.
Tổng số mẫu chưa có kết quả là 10.423, trong đó có 6.805 mẫu đơn và 3.618 mẫu gộp.
Hiện số f đang cách ly, theo dõi, điều trị tại nhà là 91 505 người.
trong đó có sáu mươi bốn bảy trăm linh năm
64 768 người cách ly tại nhà ngay từ đầu và 26 737 người sau xuất viện về tiếp tục cách ly, theo dõi tại nhà.
Số f đang cách ly, theo dõi, điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận huyện là 20 792 người.
Số trường hợp F1 đang cách ly tập trung là 2 809 trường hợp và đang được cách ly tại nhà là 19 512 người.
Tấn công cán bộ chốt kiểm dịch, thanh niên lĩnh 6 tháng tù.
Sáng 1 tháng 9, Tòa án Nhân dân quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Tuyên Trần Mạnh Hà, 23 tuổi, người địa phương, 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ, quy định tại khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hội đồng xét xử xác định, chiều ngày 16 tháng 8, Trần Mạnh Hà đi xe máy từ nhà ra phố Đại La.
Khi đến chốt kiểm soát dịch đầu ngõ Tân Lạc thuộc phường Trương Định.
Anh Nguyễn Mạnh Hùng, thành viên tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường, đề nghị Hà xuất trình giấy tờ đi đường.
Hà không mang giấy tờ và nói.
Anh cho em ra đây một lát xong về luôn.
Anh Hùng giải thích theo quy định, người không có giấy tờ đi đường thì không được đi qua chốt.
Theo cơ quan tố tụng, khi lực lượng làm cán bộ nhiệm vụ từ chối cho qua chốt.
Hà rồ ga rồi lao xe máy tông trúng anh Hùng. Sau đó, bị cáo đấm liên tiếp vào vùng mặt khiến nạn nhân bị thương.
Sau khi gây ra vụ việc, Trần Mạnh Hà để lại xe máy và bỏ chạy.
Lực lượng công an sau đó truy đuổi và đưa nam thanh niên về trụ sở để làm việc.
Xem xét toàn diện vụ án.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của Trần Mạnh Hà đã xâm phạm đến hoạt động đúng đắn.
Của thành viên thuộc tổ covid cộng đồng phường Trương Định.
Bị cáo chưa có tiền án, tiền sự và phạm tội lần đầu, thuộc trường hợp ít nghiêm trọng.
Quá trình xét xử, Hà thành khẩn khai báo có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên sau khi lượng hình, tòa sơ thẩm đưa ra phán quyết như trên.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like,
Subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.